Rõ hơn về vấn đề này, xin mời chị Mỹ Linh. Vâng, xin cảm ơn trường quay S2. Thưa quý vị, những ngôi trường được cho là trường quốc tế với cơ sở vật chất đẹp, mức học phí cao, cách giảng dạy hiện đại.
Đó là những thứ rất thu hút ở bên trong cánh cổng trường và chiếm được sự tin tưởng của các bậc phụ huynh.
Nhưng ngay bên ngoài những cánh cổng đẹp đẽ đó, điều mà khiến người ta bàng hoàng lại xảy ra trong công tác đơn giản nhất.
Việc đưa đón trẻ tới trường.
Sự vô cảm, tắc trách trong khâu đưa đón các bé đã dẫn tới sự ra đi đầy thương tâm của một đứa trẻ.
Và hiện còn nhiều vị phụ huynh vẫn còn chưa nắm rõ đâu là trường quốc tế thật sự và đâu là trường quốc tế tự xưng. Theo Sở Giáo dục.
Thành phố Hà Nội, hiện thành phố có 11 trường quốc tế được thành lập theo quy định về hợp tác đầu tư của nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục. Tới đây, danh sách các trường quốc tế và trường có yếu tố nước ngoài sẽ được công bố để phụ huynh học sinh nắm rõ. Các trường khác có yếu tố nước ngoài không phải trường quốc tế, nếu gắn mác quốc tế sẽ bị xử lý theo quy định. Trước đó, tại cuộc họp báo về vụ việc trường Gateway, đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy, Hà Nội khẳng định.
Trên địa bàn quận không có trường nào có tên quốc tế hay được công nhận quốc tế, nếu có là do các trường tự gắn mác vào.
Tuy nhiều năm nay trên địa bàn quận Cầu Giấy nói riêng và các thành phố lớn nói chung.
Đã có một số trường ngoài công lập gắn mác quốc tế nhằm thu hút học sinh và thu mức học phí cao.
Vâng, thưa tiến sĩ Phạm Tất Thắng, theo luật giáo dục của nước ta thì Việt Nam chỉ có 3 loại hình trường học.
Đó là công lập, dân lập và tư thục, và hoàn toàn là không có khái niệm trường quốc tế.
Nhưng mà trong thời gian qua thì hàng loạt các trường mà mang danh xưng quốc tế lại mọc lên nhan nhản.
Đặc biệt là rất nhiều tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như là tại thủ đô Hà Nội.
Vậy thì tại sao lại có hiện tượng như vậy?
Ở đây thì chúng ta phải khẳng định trong luật là không có cái loại hình trường này.
Và vừa qua thì các cơ quan quản lý cũng khẳng định là không cấp phép cho trường mang tên quốc tế.
Ở đây chỉ là cái việc gắn.
Cái tên, cái chữ quốc tế vào cái tên trường của mình.
Và tôi hiểu là với cái mục đích là thu hút được cái niềm tin của phụ huynh và xã hội.
Ở đất nước chúng ta thì cũng có loại hình trường quốc tế, nhưng thực tế nó không có nhiều.
Nó có thể hiểu là các trường mà là trường của nước ngoài nhưng mở chi nhánh, mở phân hiệu tại Việt Nam.
Và cái trường đó thì hoạt động theo cái quy định của luật đầu tư.
Và hoàn toàn là họ chỉ đặt địa điểm ở đây thôi.
Đây nó có thể là một cái khoảng trống.
Và chính vì vậy mà các cơ sở giáo dục, đặc biệt là các cơ sở, nhất là các cái cơ sở giáo dục ngoài công lập ấy,
Thì cũng có thể nói là tận dụng cái quy định không chặt chẽ này để đưa tùy tiện những cái danh xưng như là quốc tế vào trong cái tên gọi của mình.
Như vậy là.
Luật không quy định và đồng thời là cũng không cấm việc các trường đưa những cái từ tiếng Anh hay là tiếng nước ngoài vào trong tên trường của mình.
Thực ra thì luật giáo dục của chúng ta không quy định, nhưng ở luật khác thì có quy định.
Ví dụ nếu chúng ta hiểu đây là một cái hình thức quảng cáo thì nó phải được điều chỉnh bởi luật quảng cáo.
Mà trong luật quảng cáo thì cũng có những cái hành vi cấm.
Ví dụ như không được quảng cáo sai sự thật.
Một là nhà trường thì điều chỉnh bởi luật giáo dục.
Nhưng mà đúng là luật giáo dục thì cũng không.
Cái hành vi đấy không phải là một hành vi bị cấm.
Thế còn với luật quảng cáo thì lại không quy định cụ thể.
Với nhà trường là.
Thông tin tới.